Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Thị Ngọc Trang.
Sinh năm 1986, trú tại tỉnh Vĩnh Long về tội trộm cắp tài sản.
Theo có trạng, do Trang không có việc làm ổn định, cuộc sống gặp khó khăn.
Cần có tiền trả nợ và đóng hụi tiêu xài cá nhân.
Khoảng tháng 4 năm 2021, trong lúc dọn dẹp nhà, Trang phát hiện chìa khóa trong phòng của mẹ chồng.
Nên lợi dụng lúc bà không có ở nhà, Trang đã lấy trộm hai miếng vàng đem bán lấy tiền tiêu xài.
Mẹ chồng không phát hiện nên Trang tiếp tục lấy nhiều lần, sau đó với tổng trị giá là hơn 520 triệu đồng.
Đến ngày 18 tháng 10 năm 2022, mẹ chồng Trang phát hiện tài sản bị mất nên đã trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt bị cáo Lê Thị Ngọc Trang 10 năm tù giam.
Về tội trộm cắp tài sản.